Tại thành phố Đà Nẵng, bệnh sốt xuất huyết đang tăng mạnh với số ca mắc tăng 2,8 lần so với cùng kỳ.
Nhiều cơ sở y tế trên địa bàn thành phố đang thu dung điều trị cho hàng trăm ca mắc sốt xuất huyết mỗi tuần.
Nguyên nhân chính khiến cho dịch sốt xuất huyết gia tăng là do người dân còn chủ quan, thờ ơ phòng chống dịch bệnh trong cộng đồng.
Là một trong những địa bàn có dịch sốt xuất huyết tăng mạnh tại Đà Nẵng.
Mỗi tuần, Trung tâm Y tế quận Liên Chiểu tiếp nhận điều trị cho nhiều bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Theo ghi nhận, tình hình sốt xuất huyết trên địa bàn quận Liên Chiểu tăng 125 ca so với cùng kỳ. Mình đi ngoài á, giặc còn ổ là con muỗi đó, nhưng mà mình ý là lúc đầu mình không nghĩ đó con muỗi.
Tiền bền. Mấy ngày hôm nay là có đang sớm là họ bị sốt nhiều lắm. Mà có họ ta đi phun thuốc rồi mà đang cũng bị. Phát hiện ra sốt là đây chứ không có ở nhà. Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật đường phố.
Trong 7 tháng đầu năm, Đà Nẵng có gần 3.000 ca mắc sốt xuất huyết, tăng 2,8 lần so với cùng kỳ năm trước.
Một số địa phương liên tục ghi nhận số ca mắc sốt xuất huyết tăng cao.
Trong đó số ca mắc ở người lớn tăng mạnh, đặc biệt tại khu vực ngoại thành.
Một trong những nguyên nhân khiến sốt xuất huyết gia tăng trong thời gian gần đây là công tác vệ sinh môi trường còn hạn chế.
và sự thờ ơ chủ quan phòng bệnh của người dân. Cái vấn đề diệt lăng quăng bọ gậy thì hầu như tại các cái điểm ổ dịch hoặc là các cái chùm ca bệnh mà chúng tôi đi ra thì đều có cái chỉ số là lăng quăng rất là cao. Cái thứ hai nữa là trong cái khi mà ngành y tế có cái chỉ định xử lý hóa chất ở cái vùng nguy cơ hoặc là ổ dịch để mà chúng ta dập dịch thì cái vấn đề hợp tác của người dân trong vấn đề phun hóa chất nó cũng chưa thể hiện được cái sự mà phối hợp quan tâm của người dân. Nó thể hiện bằng cách là cái tỷ lệ phun hóa chất hiện nay trên địa bàn chúng ta là đa phần là đạt dưới.
Để hạn chế tỷ lệ người mắc bệnh, ngành y tế Đà Nẵng đang phối hợp với các địa phương và đơn vị liên quan.
Chủ động ra soát các ổ dịch.
Tăng cường đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức chủ động phòng chống dịch tại địa phương. Ổ dịch nhỏ thì chúng tôi đã xử lý 54 ổ dịch nhỏ và tăng 30 ổ so với năm 2018 và xử lý diện rộng là 3 chiến dịch là Hòa Khánh Bắc, Hòa Minh và Hòa Khánh Nam. Ngoài công tác xử lý dịch ra thì chúng tôi cũng đẩy mạnh công tác.
Tuyên truyền thì tuyên truyền cũng nhiều, rất là nhiều.
Không chỉ xuất hiện trái mùa, dịch sốt xuất huyết còn bùng phát ở vùng cao, vùng khô hanh.
Do đó, người dân cần chủ động trong việc phòng chống dịch bệnh tại nơi sinh sống.